Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan thúc đẩy đấu thầu qua mạng.
Đáp ứng chỉ tiêu theo nghị quyết số 01 năm 2020 của Chính phủ.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu người đứng đầu các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Phải tổ chức lựa chọn nhà thầu qua mạng năm 2020.
Đối với toàn bộ 100% các gói thầu áp dụng hình thức đấu thầu rộng rãi.
Chào hàng cạnh tranh thuộc lĩnh vực hàng hóa, dịch vụ phi tư vấn.
Dịch vụ tư vấn có giá gói trào thầu không quá 5 tỷ đồng.
Và thuộc lĩnh vực xây lắp có giá gói thầu không quá 10 tỷ đồng.
Trừ trường hợp đối với các gói thầu chưa thể tổ chức lựa chọn nhà thầu qua mạng.
Hoặc các gói thầu có tính chất đặc thù.
Khuyến khích áp dụng tối đa việc đấu thầu qua mạng các gói thầu có giá trị nằm ngoài hạn mức trên.